Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Cố vấn Nhà nước, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar Aung San Suu Kyi thăm chính thức Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 4.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Tại lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Cố vấn Nhà nước, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar Aung San Suu Kyi cùng duyệt đội danh dự.
Chuyến thăm chính thức của Cố vấn Nhà nước, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Myanmar Aung San Suu Kyi tới Việt Nam nhằm tăng cường quan hệ hợp tác hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, thương mại, đầu tư, nông nghiệp, du lịch, chế biến thủy hải sản, hợp tác quốc phòng an ninh, hợp tác tài chính, viễn thông.